Liên quan đến vụ việc 4 người tử vong trong xe ô tô lao xuống vực sâu ở Tam Đảo.
Ban An toàn Giao thông tỉnh Vĩnh Phúc cho biết là danh tính nạn nhân tử vong bao gồm.
Đặng Đình Phú sinh năm 1936, Vũ Thị Thành sinh năm 1942, Nguyễn Văn Thính sinh năm 1900.
Cả ba người này đều ngồi trên ô tô con và đều là người ở thị trấn Tam Đảo, huyện Tam Đảo.
Và Phùng Đức Trung, sinh năm 2001, quê ở phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên, là người đi xe máy.
Ngoài 4 nạn nhân tử vong thì còn có một người khác bị thương.
Trước đó, vào lúc 14 h 30 chiều ngày 26 tháng 4, ô tô mang biển kiểm soát 24A10036.
Chở bốn người đang lưu thông trên quốc lộ 2B hướng lên thị trấn Tam Đảo, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đến km 21 thì bất ngờ va chạm với xe máy cùng chiều do một nam thanh niên điều khiển.
Vụ va chạm rất mạnh đã khiến cho cả hai xe lao xuống vực sâu khoảng 200 mét.
Hậu quả vụ va chạm này là đã khiến cho 4 người thiệt mạng.